Một tiết giảm là tiết kiệm triệt để, giảm mọi khoản chi tiêu không cần thiết.
Một kiên quyết không là kiên quyết không điều hành giật cục mà khoa học, hiệu quả, chắc chắn.
Sau khi Thủ tướng Chính phủ có công điện về tăng cường biện pháp quản lý, điều hành giá.
Đảm bảo cân đối cung cầu trong nước, ổn định giá cả, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng.
Găm hàng và đầu cơ, tăng giá bất hợp lý thì hiện tại nhiều siêu thị lớn.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu giảm giá bán.
Đại diện một số siêu thị ở cả Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cho biết, nếu các đơn vị cung ứng.
Nhà sản xuất sản phẩm đầu vào giảm giá thì phía siêu thị cũng hạ giá ngay trên kệ hàng.
Bình thường, công tác điều chỉnh giá phải mất từ vài tháng, nhưng nay chỉ còn dưới 15 ngày.
Một số mặt hàng tươi sống cập nhật hàng ngày.
Hiện các hệ thống siêu thị tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm việc với các nhà cung cấp.
Để điều chỉnh giá với những mặt hàng chịu tác động bởi giá xăng dầu.
Tuy nhiên, chi phí đầu vào như là nguyên liệu, bao bì vẫn còn neo ở mức cao.
Cũng tác động không nhỏ đến việc đưa giá hàng hóa thị trường về trạng thái bình thường.
Lễ hội sâm độc đáo với chủ đề Ngọc Linh mời gọi diễn ra tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã bế mạc vào ngày sáng ngày hôm nay.
Trong 3 ngày tổ chức thì sự kiện đã thu hút hàng ngàn người dân và du khách đến tham quan.
Mua sắm với doanh thu thống kê 9,5 tỷ.
Con số ấn tượng một lần nữa khẳng định thương hiệu của loài sâm được xác định là quốc bảo Việt Nam.
Mang 5 ký sâm đến lễ hội, sau 3 ngày, gia đình chị Hồ Thị Thúy Ngân.
Chủ gian hàng này đã bán được tổng cộng 3,5 kg.
Số tiền thu về là 700 triệu đồng.
Tuy nhiên, với chị, kết quả của việc được tham gia lễ hội không chỉ dừng ở đó.
Sau cái hội thì sẽ chắc chắn nhiều người đã đến trực tiếp thì sẽ biết được đến mình.
Đến cơ sở của mình. Và ngoài ra thì được quảng bá trên trực tuyến thì sẽ biết nhiều người kết nối với mình.
Hơn nên hàng ngày mình sẽ bán ra được ra số lượng sâm nhiều hơn nữa.
Tại lễ hội có tất cả 19 gian hàng bán sâm với số lượng trên 100 kg.
Qua 3 ngày, lễ hội bán được 60 kg sâm, thu về 9,5 tỷ đồng.
Giá sâm giao động từ 50 triệu đến 200 triệu đồng tùy vào chất lượng và độ tuổi của sâm.
Tất cả đều được kiểm định đảm bảo đúng chuẩn sâm Ngọc Linh.
Ngoài ra còn có các sản phẩm dược liệu và những chế phẩm từ sâm.
Ở đây là cái gọi là cái mảnh đất là gốc của sâm Ngọc Linh. Chính vì vậy cho rằng là nếu mà mua sắm sâm Ngọc Linh ở đây.
Thì mình cho rằng là rất là tin tưởng.
Sự đón nhận của du khách cũng như thành công của lễ hội có ý nghĩa lớn đối với Nam Trà My, thủ phủ sâm Ngọc Linh.
Bởi sự kiện này sẽ góp phần tuyên truyền, kêu gọi cộng đồng chung tay bảo tồn và phát triển nguồn gen.
Đặc hữu quý hiếm của sâm Ngọc Linh.
Đồng thời xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu quốc sâm vươn ra thị trường thế giới.
Dịp này thì phải nói rằng là cái đồng bào rất là hứng khởi cho các năm trước.
Từ đó thì tạo động lực cho cái việc mà cái tổ chức lễ hội này là để cho cái điểm nhấn cho năm tiếp theo.
Không chỉ lễ hội được du khách trong nước biết đến, tỉnh Quảng Nam đặt ra mục tiêu xây dựng lễ hội sâm quốc tế.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Xem xét giao nhiệm vụ cho các bộ ngành liên quan xây dựng và trình phê duyệt chương trình quốc gia phát triển sâm Ngọc Linh.
Giai đoạn 2021-2030 và định hướng đến năm 2045 nhằm phát triển cây sâm Ngọc Linh thành công nghiệp sản xuất sâm.
Đạt thương hiệu sản phẩm quốc gia sâm Việt Nam, tạo điều kiện thuận lợi cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi.
Phát triển kinh tế bằng cây sâm quý này.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và tạm giữ 500 lít rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày hai tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12A 03330 có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng để kiểm tra và phát hiện trên xe có 25 can nhựa đựng rượu.
Tổng 500 lít rượu trắng. Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều người dùng mạng xã hội như là Facebook và Zalo để qua đó lợi dụng bán các loại hàng hóa khác nhau.
Nhằm mục đích lừa đảo. Tình trạng này đang có xu hướng gia tăng với những phương thức và thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Câu chuyện được ghi nhận tại Bắc Ninh sẽ là cảnh báo cho chúng ta cần hết sức cảnh giác đối với những thủ đoạn tinh vi này.
Thời gian qua, Nguyễn Trung Hiếu, thường trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, đã lập nick Facebook giả để giao bán máy xúc từ Lào về Việt Nam.
Với thủ đoạn bằng những lời lẽ thuyết phục, sau khi nhận được tiền đặt cọc từ khách hàng, Hiếu không giao xe như đã hứa mà chiếm đoạt tiền để tiêu xài cá nhân. Cuối tháng 2 và đầu tháng 3 2022 thì em có lên mạng và em lập một trang Facebook tên là Nguyễn Tuấn và em có đăng hình ảnh máy xúc lên trên mạng để em bán. Em cũng tư vấn cho khách là về chi tiết máy và máy, tình trạng máy như nào. Em cũng có tư vấn khách hỏi thì em trả lời đấy. Em để cái hình ảnh và cái nơi ở bên nào thế để cho khách có sự tin tưởng hơn. Với thủ đoạn trên, Hiếu đã lừa đảo chiếm

Giá đã ký với Ủy ban Nhân dân thành phố. Hai doanh nghiệp này sẽ mất tổng số tiền cọc khoảng 320 tỷ đồng.
Còn khoảng 40,5 triệu đồng cưỡng chế trích từ tài khoản sẽ được nhận lại.
Quý vị thân mến, 2 ngày nay, người dân thủ đô Hà Nội không giấu được sự ngạc nhiên.
Khi những con phố trung tâm bỗng trở nên tươi đẹp rực rỡ với sự xuất hiện của các đoàn xe đạp.
Xích lô, xe buýt hai tầng phủ đầy hoa và những chiếc xe hoa đi nối đuôi nhau từ năm cửa ô.
Tiến vào nhìn đẹp như một rừng hoa di động giữa phố.
Mang lại nhiều sự thích thú cho người dân thủ đô trong mùa Vu Lan báo hiếu.
Từ sáng sớm, đoàn xe hoa đã di chuyển từ khu đô thị Eco Park vào trung tâm Hà Nội qua những cung đường chính.
Được biết, đây là một trong những hoạt động của tập đoàn Ecopark nhân dịp lễ Vu Lan.
Với thông điệp thôi thúc mỗi người hãy nói lời cảm ơn cha mẹ khi còn có thể.
Những chuyến xe.
Chở đầy hoa sen không chỉ mang hình ảnh xinh đẹp qua khắp phố phường.
mà còn ghé lại và gửi tặng cho nhiều bậc làm cha mẹ. Đoàn xe hoa đi trông rất là đẹp và cái thông điệp của nó thì nó rất là có ý nghĩa trong những cái ngày tháng của lễ Vu Lan này. Cảm ơn các bạn đã tặng hoa cho tôi. Tôi thấy đoàn xe rất dài, đẹp và có rất ý nghĩa. Hôm nay là ngày Vu Lan báo hiếu cha mẹ, tổ tiên mà tôi nghĩ tới quê hương và gia đình, bố mẹ thân sinh.
Không chỉ tặng hoa cho người đi đường, người dân trên phố.
Tập đoàn Ecopark còn mang những bó hoa xinh xắn tặng những bậc cha mẹ sống trong viện dưỡng lão.
Đây cũng là một trong những hoạt động ý nghĩa khác trong chiến dịch.
Eco Park cùng bạn nói lời cảm ơn nhân dịp lễ Vu Lan báo hiếu.
Trước đó, trong 3 ngày từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 7.
Hàng nghìn bông hoa sen được kết thành những trái tim khổng lồ.
Cũng được đặt tại các tuyến phố trung tâm để người dân thoải mái chụp hình.